Hội nghị quy mô toàn quốc về chủ đề giải pháp ổn định dân di cư tự do và quản lý sử dụng đất.
Có nguồn gốc từ nông lâm trường tại Tây Nguyên đã diễn ra tại thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó vấn đề ổn định dân di cư tự do được các đại biểu dành nhiều sự quan tâm.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và đại diện các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Công an và lãnh đạo tỉnh.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương ghi nhận các địa phương.
Đã quan tâm giải quyết vấn đề dân di cư tự do trong thời gian qua, đồng thời cho rằng vấn đề dân di cư tự do.
Không phải là hiện tượng nhất thời chỉ xảy ra ở nước ta mà là của toàn cầu.
Thời gian qua, nhờ có nhiều giải pháp để giải quyết tình trạng dân di cư tự do.
Thiếu đất sản xuất của đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn cả nước.
Nên tình trạng này đã giảm. Vấn đề quan trọng trong thời gian tới là làm thế nào để tình trạng dân di cư tự do.
Phải giảm hơn nữa, giải quyết tốt vấn đề đất đai nông lâm trường, dân phải có đất sản xuất.
Nhằm nâng cao đời sống.
Tuy nhiên, Thủ tướng cho rằng cần nhìn nhận khách quan hệ lụy của vấn đề di dân tự do không được tổ chức quản lý.
Đã ảnh hưởng lớn đến việc an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Ảnh hưởng lớn đến quốc phòng an ninh.
Phá rừng, các vấn đề an sinh xã hội khác.
Thủ tướng chia sẻ một quan điểm rất chính thống rằng không khuyến khích di dân tự do.
Và Thủ tướng yêu cầu cần có biện pháp chủ động để xử lý thực trạng này.
Thủ tướng yêu cầu trong thời gian tới, để giải quyết vấn đề di cư tự do.
Các tỉnh phía Bắc cần tiếp tục phát triển cơ sở hạ tầng, nâng cao đời sống người dân để giữ dân ở lại.
Những địa phương có dân đến cần tập trung nguồn lực, huy động hệ thống chính trị để chăm lo cho người dân di cư.
Cùng với đó, làm tốt công tác quản lý đất đai để không xảy ra tình trạng lấn chiếm, tranh chấp phức tạp.
Thủ tướng đặt ra mục tiêu phấn đấu đến năm 2020 giảm thiểu tối đa tình trạng dân di cư tự do.
Trước mắt là hoàn thành dứt điểm 32 dự án đang triển khai dang dở để bố trí sắp xếp ổn định dân di cư.
Đến năm 2025, trên địa bàn cả nước không còn tình trạng dân di cư tự do.